Học sinh không thể đến trường học.
Các nhà trường đảm bảo đủ phương tiện, thiết bị dạy học để tổ chức dạy học trực tiếp kết hợp trực tuyến.
Bảo đảm để học sinh không bị gián đoạn chương trình học tập.
Theo chuyên gia, trẻ đi học trở lại sau thời gian dài ở nhà học trực tuyến.
Cha mẹ cần trang bị cho con các kỹ năng biết tự bảo vệ mình và xem đây là cơ hội để thích ứng với bối cảnh mới.
Để trẻ đi học được an toàn, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga cho rằng.
Nhà trường phải có kế hoạch cụ thể ứng phó với dịch covid mười chín.
Thực hiện nghiêm túc thông điệp 5K của Bộ Y tế, vệ sinh trường học.
Có những biện pháp, kế hoạch ứng phó khi có trường hợp f.
Học tập trong điều kiện ứng phó linh hoạt, đảm bảo an toàn hiệu quả.
Nhà trường không nên cho các lớp tiếp xúc với nhau, chỉ nên tương tác với học sinh và cô giáo trong lớp.
Trẻ bị mắc covid mười chín lúc nào chúng ta xử lý lúc đó.
Không nên cho cả trường nghỉ học khi phát hiện học sinh f.
Giáo viên, phụ huynh cần xác định đúng F, F1 để cho trẻ nghỉ học, không bị gián đoạn.
Các bậc cha mẹ phải chủ động khai báo nếu con có các biểu hiện ho, sốt, khó thở.
Và cho con nghỉ học ở nhà nếu bị ốm hoặc có biểu hiện bệnh đường hô hấp.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga khuyến cáo.
Cũng theo chuyên gia y tế, khái niệm trường học an toàn không phải là zero covid.
Mà phải xây dựng được kịch bản ứng phó, tổ chức được truy vết nhanh.
Khoanh vùng khi phát hiện f trong nhà trường để đảm bảo chống dịch an toàn.
Kính thưa quý vị, Bộ Giáo dục và Đào tạo cho biết.
Một số địa phương yêu cầu 100% học sinh.
Phải xét nghiệm COVID-19 trước khi đến trường học trực tiếp.
Phần lớn kinh phí do phụ huynh chi trả, gây phản ứng không cần thiết.
Theo báo cáo của Bộ Giáo dục và Đào tạo, đến ngày 16 tháng 2.
Tổng số học sinh học trực tiếp trên cả nước là
Tỷ lệ là 93,71%.
Hai mươi bốn trên 63 tỉnh thành phố đã tổ chức cho toàn bộ trẻ mầm non học trực tiếp.
Mầm non chưa tổ chức.
Chín tỉnh thành phố chưa tổ chức gồm.
Hậu Giang, Trà Vinh, Hưng Yên, Vĩnh Long, Hà Nội, Phú Yên, Đà Nẵng, An Giang, Tiền Giang.
Một số địa phương yêu cầu 100% học sinh phải xét nghiệm covid mười chín trước khi đến trường học trực tiếp.
Phần lớn kinh phí do phụ huynh chi trả, gây phản ứng không cần thiết.
Một số huyện tại Thanh Hóa, Bà Rịa Vũng Tàu.
Các chuyên gia y tế, Bộ Giáo dục và Đào tạo và Bộ Y tế.
Chỉ khuyến cáo xét nghiệm đối với các trường hợp nghi ngờ mắc bệnh và có yếu tố dịch tễ.
Không cần xét nghiệm 100% học sinh, đặc biệt không cần thiết xét nghiệm với trẻ em mầm non.
Việc ra soát, phân loại học sinh để củng cố, bổ sung kiến thức khi học sinh trở lại trường.
Gây khó khăn cho các trường trong việc bố trí sở dạy, có thể phát sinh kinh phí.
Bên cạnh đó, việc thiếu giáo viên, đặc biệt ở cấp mầm non và tiểu học.
Tạo áp lực rất lớn cho các cơ sở giáo dục trong việc triển khai dạy trực tiếp.
Việc tổ chức bán chú và học hai buổi còn rất khác nhau ở nhiều địa phương.
Gây bức xúc cho phụ huynh và xã hội trong việc sắp xếp thời gian đưa đón con.
Để học sinh trở lại trường học an toàn, Bộ Giáo dục và Đào tạo đề nghị.
Chính phủ chỉ đạo các địa phương xây dựng kế hoạch nhất quán việc đưa trẻ em mầm non.
Học sinh đến trường đảm bảo an toàn, quan tâm đầu tư kinh phí và nhân lực y tế cơ sở.
Cho các trường học trên địa bàn để đảm bảo công tác phòng chống dịch.
Khi tổ chức các hoạt động giáo dục trực tiếp.
Bên cạnh đó, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đề nghị Bộ Y tế thực hiện nhiều nội dung quan trọng.
Như xem xét, điều chỉnh quy định về thời gian cách ly y tế và số lần xét nghiệm cho trường hợp F1.
Ban hành hướng dẫn và thống nhất với các địa phương về việc test sàng lọc học sinh khi tới lớp.
Test thường xuyên, định kỳ, cụ thể đối tượng nào cần test.
Đẩy mạnh việc tập huấn, hướng dẫn các địa phương trong việc điều trị, thuốc chữa bệnh cho trẻ em bị f.
Nhằm tạo sự an tâm cho phụ huynh, đồng thuận trong dư luận xã hội.
Ngoài ra, Bộ Giáo dục Đào tạo cũng đề nghị Bộ Y tế thống kê và thông tin toàn bộ số trẻ em mắc f.
Từ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán tới nay, số mắc trong cộng đồng và số mắc do đi học, số chuyển nặng và số tử vong.
Để phục vụ công tác truyền thông, tạo sự an tâm, đồng thuận trong xã hội, giải tỏa tâm lý lo lắng của phụ huynh.
Trước hiện tượng nhiều học sinh đi học mắc F khi đi học trực tiếp trở lại.
Kính thưa quý vị, có thể nói chưa giai đoạn nào mà doanh nghiệp sản xuất, chế biến và xuất khẩu nông sản trái cây.
Lại gặp khó khăn như bây giờ. Ngoài khốn đốn vì Covid-19, nay hàng hóa ứ đọng do tắc biên tại các cửa khẩu xuất sang Trung Quốc.
Vài tháng gần đây, hầu hết doanh nghiệp còn thêm kiệt quệ vì giá xăng tăng liên tiếp và chưa có dấu hiệu dừng.
Công ty trách nhiệm hữu hạn Rồng Đỏ Tp Hcm chuyên xuất khẩu các sản phẩm trái cây như thanh long, dừa, chanh leo, xoài, mít.
Sang thị trường Mỹ, Úc, châu Âu, Trung Đông theo đường hàng không và đường biển.
Ông Mai Xuân Thìn, Tổng Giám đốc chia sẻ.
Giá sản phẩm xuất khẩu qua đường hàng không sang các thị trường nêu trên trung bình đạt 11,5 đô la một kg.
Trong đó, giá sản phẩm là 2,5 đến 3 đô la một kg, còn 8,5 đến 9 đô la là chi phí vận chuyển cho 1 kg trái cây.
Như vậy, chi phí vận chuyển chiếm tới 70 80 giá thành sản phẩm.
Và mỗi khi chi phí vận chuyển tăng thì giá trái cây xuất khẩu cũng tăng theo.
Cơ hội chinh phục thị trường xuất khẩu có thể khó hơn vì giảm tính cạnh tranh.
Chi phí vận chuyển qua đường biển và đường bộ.
Cũng đắt đỏ không kém và đáng nói là thời gian gần đây lại tăng rất cao do giá xăng cao.
Không chỉ giá xăng gây áp lực mà chi phí logistics tăng cao.
Cũng trực tiếp tấn công các doanh nghiệp xuất khẩu trái cây, nông sản.
Ngoài ra, vấn đề thiếu container rỗng, tình hình giải phóng hàng ở một số nước nhập khẩu chậm.
Làm ảnh hưởng đến kế hoạch nhập hàng của khách.
Một số nước dịch COVID-19 tăng mạnh nên họ tạm ngưng nhập hàng, chi phí kho bãi ở cảng tăng.
Điều này làm cho trái cây của Việt Nam vốn đang lao đao bởi dịch bệnh.
Nay càng thêm khó khăn.
Trước thực trạng doanh nghiệp xuất khẩu nông sản khó sống nếu giá xăng dầu không được giảm nhiệt.
Nhiều chuyên gia cho rằng đã đến lúc chính phủ cần có chính sách hỗ trợ.
Về vận chuyển với sản phẩm nông nghiệp như hỗ trợ xăng dầu cho hàng không hay vận tải hành khách.
Bởi xuất khẩu nông sản vốn được coi là thế mạnh của ngành nông nghiệp Việt Nam.
Mang lại giá trị lớn cho nền kinh tế.
Một trong những biện pháp được chuyên gia nhắc đến nhiều nhất là kiềm chế giá xăng dầu.
Các chuyên gia phân tích, trong bối cảnh cộng đồng doanh nghiệp đang nỗ lực hồi phục sản xuất kinh doanh.
Thì việc phải tốn chi phí cho các loại thuế, phí trong giá xăng dầu là chưa hợp lý.
Khi chưa trả xăng dầu về với thị trường, trong lúc giá xăng thế giới liên tục tăng cao.
Và các công cụ bình ổn giá khác đã hết dư địa, giảm thuế là phương án cần thiết để hạ nhiệt giá xăng.
Mặt khác, do giá xăng dầu đang chịu gánh nặng rất lớn từ hàng loạt chi phí như thuế, phí, lợi nhuận định mức.
Nên việc giảm thuế cũng cần được xem xét.
Ngay cả khi giá xăng dầu thế giới không tăng cao.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam vừa có văn bản gửi Liên đoàn Lao động các tỉnh, thành phố.
Công đoàn các ngành trung ương và tương đương, công đoàn tổng công ty trực thuộc.
Về việc tăng cường thực hiện các giải pháp phòng ngừa, giải quyết tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể.
Thống kê cho thấy, từ sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022 đến nay.
Trên cả nước đã xảy ra 28 cuộc tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể.
Tính chất, quy mô các cuộc ngừng việc tập thể này chủ yếu xoay quanh yêu cầu tăng lương cơ bản.
Tăng chế độ hỗ trợ độc hại, phụ cấp thâm niên, hỗ trợ người lao động mắc covid mười chín.
Để phòng ngừa các cuộc tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, đảm bảo quyền lợi của người lao động.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam yêu cầu các cấp công đoàn cơ sở tăng cường tuyên truyền.
Tư vấn tới người lao động và người sử dụng lao động về việc đồng hành, chia sẻ khó khăn.
Trong đó lấy quan tâm, chăm lo việc làm, đời sống thu nhập của người lao động làm động lực ổn định doanh nghiệp.
Ngược lại, phát triển doanh nghiệp là cơ sở để tạo việc làm, thu nhập và nâng cao đời sống của người lao động.
Bên cạnh đó, công đoàn các cấp được yêu cầu tăng cường phối hợp, đối thoại với các hiệp hội người sử dụng lao động.
Tại địa phương, khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế để nắm tình hình các doanh nghiệp.
Và nâng cao hiệu quả các hoạt động hỗ trợ công đoàn cơ sở.
Doanh nghiệp xây dựng quan hệ lao động, phòng ngừa, hạn chế thấp nhất tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể và đình công.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam cũng yêu cầu Liên đoàn Lao động các địa phương.
Phối hợp với ban quản lý các khu công nghiệp, khu chế xuất, khu kinh tế giả soát.
Lập danh sách các doanh nghiệp có nguy cơ phá sản, giải thể, có chủ bỏ trốn, nợ lương, không có khả năng trả thưởng.
Có nguy cơ xảy ra tranh chấp lao động để có phương án ngăn chặn, hỗ trợ, giải quyết kịp thời.
Giảm thiểu tranh chấp lao động, ngừng việc tập thể, đình công tự phát.
Số công nhân mắc COVID-19 tăng cao khiến các doanh nghiệp phải tính các phương án sản xuất khác.
Đề xuất Hà Nội cho phép F0 không triệu chứng, F1 là công nhân được đi làm tại xưởng riêng biệt.
Thực hiện 3 tại chỗ để đảm bảo sản xuất.
Bà Phương, giám đốc doanh nghiệp sản xuất phở khô Hà Thành, trụ sở văn phòng tại quận Hoàng Mai cho biết.
Từ đầu năm, doanh nghiệp đang quay như chong chóng vì số ca mắc covid mười chín tăng mạnh.
Được biết ngay từ ngày 7 tháng 2 đi làm trở lại, doanh nghiệp đã cho xét nghiệm, test nhanh toàn bộ nhân viên.
Qua đó phát hiện 15 trường hợp f.
Lập tức, các công nhân đều cho nghỉ hoặc làm việc tại nhà đối với bộ phận kinh doanh văn phòng.
Bà Phương cho biết, thời điểm này toàn bộ khối kinh doanh đã dương tính với covid mười chín.
Bộ phận này được phép làm việc trực tuyến.
Lo lắng nhất là bộ phận sản xuất vì không thể làm việc trực tuyến.
Tình trạng này kéo dài thêm thì rất khó xoay sở, bà Phương nhận định.
Lãnh đạo một doanh nghiệp cơ khí tại huyện Đan Phượng lo ngại đứt gãy sản xuất do nhiều công nhân là F0, F1.
Đào tạo một công nhân lành nghề cần thời gian, nên việc tuyển mới lao động để làm việc được ngay là không thể.
Đã thích ứng linh hoạt, an toàn thì Hà Nội nên nghiên cứu chính sách cho F khỏe mạnh.
F1 được phép đi làm tại các khu sản xuất riêng biệt, thực hiện ba tại chỗ.
Vừa đảm bảo an toàn phòng chống dịch, vừa giúp doanh nghiệp duy trì được các đơn hàng sản xuất đầu năm.
Lãnh đạo doanh nghiệp này kiến nghị.
Đại diện Sở Y tế Hà Nội cho biết, hiện thành phố Hà Nội đang chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch COVID-19.
Các lực lượng chức năng và người dân đang nỗ lực để kiểm soát dịch bệnh, đặc biệt tại các khu vực có nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Tập trung đông người như các khu công nghiệp, cụ công nghiệp, các làng nghề.
Hiện nay các doanh nghiệp sản xuất đang chủ động phương án phòng chống dịch theo điều kiện sản xuất của đơn vị dựa trên các quy định phòng chống dịch.
Thời điểm này, việc xác định F1 đã thay đổi so với thời điểm trước đây, không phải cứ làm gần nhau là bị xác định là F1.
Từ đầu mùa dịch đến nay, tỷ lệ mắc COVID-19 ở trẻ dưới 18 tuổi của nước ta là 19,2%.
Tuy nhiên, hầu hết các trẻ mắc COVID-19 đều không có những triệu chứng quá nghiêm trọng khi nhiễm.
Nhưng một số ít trẻ khi khỏi bệnh vẫn có nguy cơ phải gánh chịu di chứng hậu Covid-19 từ nhẹ đến nặng.
Các bác sĩ khuyến cáo các bậc cha mẹ tuyệt đối không nên chủ quan.
Tại Bệnh viện Nhi Trung ương đã ghi nhận những trẻ đến khám hậu covid mười chín.
Dễ gặp là những em bé đã khỏi Covid-19 nhưng tình trạng ho vẫn dai dẳng.
Lo lắng nên bố mẹ các bé quyết định đưa con đi kiểm tra sức khỏe hậu covid mười chín.
Theo các bác sĩ, phần lớn trẻ em đến khám hậu covid mười chín.
Đều có những biểu hiện như mệt mỏi, khó thở, ho kéo dài.
Với những trường hợp này, bác sĩ cho biết có thể tự theo dõi tại nhà.
Tuy nhiên, một vài trường hợp khác lại không được may mắn như vậy và phải đưa đến bệnh viện ngay lập tức.
Hiện tại, bệnh viện mới tiếp nhận và đang điều trị cho một cháu bé mắc covid mười chín thể nhẹ, không triệu chứng, khỏi bệnh được 2 tuần.
Thì có những biểu hiện như là đau họng, sốt cao liên tục.
Sau đó bé được chuyển vào Bệnh viện Nhi Trung ương trong tình trạng suy đa tạng, nhiễm trùng huyết.
Được các bác sĩ chuẩn đoán mắc hội chứng MISC, viêm đa hệ thống.
Một trong những biến chứng nặng hiếm gặp sau khi trẻ nhiễm covid mười chín.
Theo ghi nhận từ giáp Tết đến nay, tại Bệnh viện Nhi Trung ương có khoảng 10 trẻ có tình trạng tương tự nhập viện.
Tỷ lệ trẻ mắc hội chứng MIS-C chỉ là 2 trên 100.000.
Nhưng hậu quả mà hội chứng này gây ra rất nặng nề.
Đây là nguyên nhân chính gây tử vong sau khi mắc covid mười chín ở trẻ nhỏ.
Từ thực tế trên, các bác sĩ khuyến cáo với trẻ đã từng mắc covid mười chín.
Các gia đình không được chủ quan sau khi trẻ âm tính từ 2 đến 6 tuần.
Nếu có biểu hiện như sốt cao trở lại, phát ban, phù nề, dối loạn tiêu hóa, da tái, nhịp tim nhanh.
Cần cho trẻ đi khám và điều trị kịp thời.
Kính thưa quý vị và các bạn, ngày 17 tháng 2, Tổ chức Y tế Thế giới WHO.
Công bố báo cáo mới về biến thể phụ BA2 của Omicron.
Cho thấy chủng virus này chiếm 21,5% trong.
được phân phát ra từ trường hợp ca mắc covid mười chín
Mới được phân tích trên toàn thế giới trong tuần đầu tiên của tháng 2.
Trong khi đó, Omicron chiếm đại đa số các ca nhiễm trên toàn cầu.
Với 98,3% các mẫu đã được giải trình tự gen được gửi đến trung tâm chia sẻ dữ liệu trong vòng 30 ngày qua.
Tính đến ngày 15 tháng 2, BA2 còn được gọi là Omicron tàng hình.
Chiếm phần lớn các trường hợp nhiễm mới ở 10 quốc gia.
Bao gồm Đan Mạch, Ấn Độ, Trung Quốc, Bangladesh, Brunei, Guam, Montenegro, Nepal.
Tuy nhiên, báo cáo của WHO lưu ý rằng có sự khác biệt lớn trên phạm vi rộng khắp toàn cầu.
Trong đó khu vực Đông Nam Á báo cáo tỷ lệ lưu hành BA2 cao nhất trong số các trình tự gen Omicron.
44,7 và châu Mỹ báo cáo tỷ lệ hiện mắc thấp nhất 1%.
Ngược lại, tỷ lệ lưu hành của chủng Omicron mới ở Nam Phi đã tăng rất mạnh.
từ hai mươi bảy vào ngày bốn tháng hai lên tám mươi sáu vào ngày mười một tháng hai
ở anh tỷ lệ nhiễm omicron tàng hình tăng hơn từ hai mươi bảy vào ngày bốn tháng hai
Tỷ lệ nhiễm Omicron tàng hình tăng gấp 6 lần từ ngày 17 đến 31 tháng 1.
Từ 2,2 lên 12%.
Đan Mạch đã chứng kiến số ca mắc BA2 tăng gấp đôi từ tuần cuối cùng của năm 2021.
Đến giữa tháng 1 năm 2022.
Từ 20% lên 45%.
BA2 trở thành biến thể thống trị ở Đan Mạch từ tuần thứ ba của tháng 1 năm 2021.
Với 66% các mẫu được giải trình tự gen.
Một báo cáo vào cuối tháng 1 từ Viện Huyết thanh Statens.
Hoạt động dưới sự bảo trợ của Bộ Y tế Hà Lan cho thấy rằng.
BA2 có thể sẽ chiếm gần 100% tất cả các trường hợp mắc COVID-19 mới.
vào giữa tháng 2 năm 2022.
Báo cáo cũng cho thấy rằng Omicron tàng hình.
Có thể lây truyền nhanh hơn gần 30% so với Omicron gốc là BA1.
Do đó, sự gia tăng nhanh chóng của ba 2.
Có thể dẫn đến một đường cong dịch bệnh dốc hơn với đỉnh cao hơn.
Và có thể trì hoãn thời gian mà tỷ lệ lây giảm cho đến tháng 2.
Báo cáo nhận định, biến thể.
Omicron tàng hình đã gây ra một bước ngoặt khác trong đại dịch.
Khi nó dường như lây lan nhanh hơn bất kỳ phiên bản nào khác của COVID-19 cho đến nay.
Tin tốt là các loại vaccine hiện tại vẫn có khả năng bảo vệ chống lại biến thể này.
Biến thể Omicron gốc mà các nhà khoa học gọi là BA1 hoặc B.1.1.
Cho đến gần đây là phiên bản dễ lây truyền nhất được biết đến của SARS-CoV-2.
Ở nhiều quốc gia, nó gây ra một số đỉnh dốc nhất và cao nhất về ca nhiễm mới.
Nhưng hiện tại, hậu duệ của BA1 được gọi là BA2.
Còn lây lan nhanh hơn và có thể sớm trở thành phiên bản thống trị của virus.
Và cuối bản tin sẽ là cập nhật mới nhất về tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình đã nói với các nhà lãnh đạo Hồng Kông rằng.
Nhiệm vụ quan trọng của họ là ổn định và kiểm soát các đợt bùng phát COVID-19 ngày càng trầm trọng.
Truyền thông thân Bắc Kinh đưa tin.
Hiện ở Hồng Kông, số lượng bệnh nhân đang có xu hướng tăng cao.
Chỉ thị này đã gây áp lực lên đặc trưởng khu Hồng Kông.
Lâm Trịnh Nguyệt Nga.
Trước đó, bà cho biết phản ứng của chính phủ đối với đợt bùng phát là không thỏa đáng.
Các bệnh viện và nhân viên y tế gặp nhiều khó khăn.
Trong việc đối phó với tình hình đại dịch diễn biến phức tạp.
Còn tại Hàn Quốc vào hôm thứ Tư 16 tháng 2.
đã ghi nhận 90 443 trường hợp nhiễm covid mười chín mới.
Con số này tăng gần gấp đôi so với một tuần trước đó.
Trong bối cảnh biến thể Omicron lây lan.
Tuy nhiên, theo cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh Hàn Quốc KDCA.
Số ca tử vong vẫn ở mức tương đối thấp.
Với 39 ca tử vong vào thứ Ba, 15 tháng 2.
Và tổng số 7.202 ca cho đến nay.
Singapore đã báo cáo kỷ lục là 19.179 trường hợp nhiễm COVID-19.
Và thứ ba, 15 tháng 2.
Trong số này, 16.102 người được phát hiện qua xét nghiệm nhanh kháng nguyên ART.
và được đánh giá là không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ.
Tại Canada, hôm thứ Ba 15 tháng 2.
Các quan chức cho biết nước này sẽ cho phép những du khách quốc tế.
Đã được tiêm phòng đầy đủ, bắt đầu nhập cảnh từ ngày 28 tháng 2.
Đồng thời thực hiện xét nghiệm kháng nguyên nhanh chóng cho khách du lịch.
Thay vì xét nghiệm phân tử.
Các biện pháp mới bao gồm thử nghiệm ngẫu nhiên đối với những du khách.
Đã được tiêm phòng vào Canada.
đã được các bộ trưởng chính phủ liên bang công bố tại một cuộc họp giao ban.
Thưa quý vị và các bạn, có thể thấy tình hình đại dịch COVID-19 trên thế giới.
Vẫn còn diễn biến khá phức tạp khi liên tục virus SARS-CoV-2 có những biến thể mới.
Trước thực trạng như vậy, ngoài những biện pháp phòng chống dịch.
Của các chính phủ trên khắp thế giới, bên cạnh đó còn là trách nhiệm của mỗi công dân.
Thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin COVID-19 toàn cảnh của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Xin kính chào và hẹn gặp lại trong những chương trình tiếp theo.